Cụ thể là người dân khi tham gia lưu thông sử dụng mã QR khai báo di chuyển của ứng dụng VNeID và mã QR có thể hiện lịch sử tiêm chủng của ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh hoặc là sổ sức khỏe điện tử, đến khi ứng dụng PC Covid chính thức đưa vào hoạt động.
Trường hợp không có mã QR xuất trình giấy tờ sau: một là F0 đã khỏi bệnh dưới 6 tháng, hai là đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với vaccine yêu cầu tiêm 2 mũi và sau 14 ngày.

bốn là đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với vaccine yêu cầu tiêm hai mũi và sau mười bốn ngày
Lúc này, thành phố Hồ Chí Minh rất cần người lao động.
Thành phố tiếp tục tạo điều kiện cho bà con làm việc sinh sống trên địa bàn thành phố.
Thành phố cũng đang triển khai gói hỗ trợ đợt 3, đồng thời sẽ tiếp tục chăm lo an sinh xã hội cho người dân.
Tuy nhiên, trước tình hình ngày 30 tháng 9, khi bà con tự ý rời thành phố bằng xe máy.
Đồng chí Hải cũng thẳng thắn cho rằng thành phố thấy mình có trách nhiệm trong việc này.
Đồng chí cũng nhấn mạnh, xuyên suốt chủ trương của thành phố là sẽ phối hợp với các tỉnh.
Để đưa người lao động về quê một cách chú đáo.
Việc này vừa đáp ứng đúng nguyện vọng của bà con, vừa đảm bảo sức khỏe của bà con.
Nhất là người già, phụ nữ, trẻ em, đồng thời đảm bảo công tác phòng chống dịch của thành phố cũng như của các địa phương.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức 54 đợt để đưa 37.000 người về quê theo nguyện vọng.
Liên quan đến tình hình người dân tự phát về quê tập trung đông tại các chốt kiểm soát ở cửa ngõ ra vào thành phố.
Thượng tá Trần Thanh Giang, Phó trưởng phòng tham mưu Công an thành phố.
Hồ Chí Minh cho biết.
Khi nhận được thông tin trên, công an thành phố đã triển khai và phối hợp với các sở ban ngành địa phương.
Tuyên truyền vận động người dân ở lại tp hcm cùng chung tay với thành phố phục hồi và phát triển kinh tế.
Sau khi tuyên truyền vận động, vẫn còn nhiều người dân kiên quyết muốn về quê.
Trước thực tế trên, Công an thành phố đã phối hợp với Sở Giao thông Vận tải thành phố, Sở Y tế thành phố.
Để thống kê, giả soát và phân chia ra thành từng đoàn theo các tỉnh.
Từ đó phát phiếu thu thập thông tin nơi đi và nơi đến.
Và các yếu tố dịch tễ.
Công an thành phố phối hợp với các cơ quan chức năng điều xe ô tô để đưa người dân về quê theo nguyện vọng.
Đồng thời bố trí thêm xe để chở xe máy, đồ dùng của người dân về quê.
Đến chiều ngày 1 tháng 10, công an thành phố phối hợp với cơ quan chức năng hỗ trợ đưa khoảng 1.300 người dân về quê.
Thượng tá Trần Thanh Giang cho biết còn khoảng 300 người đang kẹt lại và tất cả sẽ được đưa về quê an toàn trong ngày hôm nay.
thưa quý vị thành phố hồ chí minh
Thành phố Hồ Chí Minh thấy có trách nhiệm chưa chăm lo chu đáo cho bà con.
Tp hcm trân trọng mời người dân ở lại.
Thành phố sẽ tiếp tục có hỗ trợ.
Thành phố thấy trách nhiệm của mình khi để người dân tự phát về quê.
Đó là những ý kiến của Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười.
Chiều 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về công tác phòng chống dịch covid mười.
Trao đổi về vấn đề người dân trở về quê.
Ông Phạm Đức Hải, Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm cho biết.
Người dân đến tp hcm với bất kỳ mục đích nào.
Đều được thành phố trân trọng đón tiếp và tạo điều kiện tốt nhất khi ở lại thành phố.
Đặc biệt với người lao động, thành phố luôn trân trọng vì đây là lực lượng tạo ra của cải vật chất.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Theo ông Hải, thành phố luôn tạo điều kiện tốt nhất cho những người dân từ các tỉnh thành ở lại làm việc.
Như đề xuất giảm tiền trọ, tổ chức các gói an sinh.
Khi thành phố thực hiện chỉ thị mười tám.
Thành phố cho phép hoạt động trở lại nhiều dịch.
Vụ, cửa hàng, nhà máy sẽ rất cần lực lượng lao động.
Thành phố trân trọng mời cô bác người dân ở lại đóng góp cho thành phố.
Thành phố sẽ tiếp tục có những chính sách hỗ trợ người dân.
Thành phố thấy trách nhiệm của mình khi để người dân tự phát về quê.
Do thành phố chăm lo chưa được chu đáo nên bà con muốn về, ông Hải nói.
Tuy nhiên, nếu người dân có nguyện vọng về quê.
Thành phố có chủ trương phối hợp với các tỉnh thành hỗ trợ.
Việc này vừa đáp ứng nguyện vọng, vừa đảm bảo sức khỏe cho người dân.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch của tp hcm và các tỉnh thành.
Thành phố thấy trách nhiệm để đề ra các giải pháp tốt hơn.
Thượng tá Trần Thanh Giang, Phó phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Khi phát hiện người dân tụ tập đông người tại các chốt cửa ngõ tp hcm để về quê.
Lực lượng công an thành phố đã phối hợp với các sở ban ngành và địa phương.
Phát loa vận động bà con trở lại tham gia hoạt động phục hồi phát triển kinh tế của thành phố.
Thứ hai, bà con phải tuân thủ 5K, đảm bảo yêu cầu y tế.
Bởi trong các đoàn tập trung về quê có rất nhiều trẻ nhỏ, phụ nữ mang thai.
Việc tự phát di chuyển tập trung như vậy tiềm ẩn nguy cơ nhiễm bệnh.
Nếu sau khi tuyên truyền vận động bà con vẫn kiên trì về quê.
Thì công an thành phố sẽ tiếp tục phối hợp với Sở Giao thông Vận tải, Sở Y tế.
Lực lượng quân đội phân chia thành các đoàn và sẽ phát phiếu thông tin như đi đâu.
Từ đâu đi và đi về địa phương nào kèm theo các yếu tố dịch tễ.
Khi đã thu thập sẽ trao đổi với Sở Giao thông Vận tải, Bộ Tư lệnh Tp hcm để điều xe buýt.
Và xe chở xe máy của bà con về địa phương nào thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Của tp hcm sẽ dẫn đường đưa về địa phương sẽ tiếp nhận.
4 giờ chiều mùng 1 tháng 10, công an thành phố đã hỗ trợ 1.300 người dân về quê.
Đảm bảo an toàn, an ninh trật tự, đảm bảo bà con rất phấn khởi.
Trong ngày thực hiện nới lỏng, lực lượng công an thành phố cũng đã thực hiện kiểm tra ngẫu nhiên.
Việc lưu thông trên đường của khoảng 3 lượt phương tiện.
Trong đó chủ yếu kiểm tra quy định về an toàn giao thông đối với công dân.
Khi lưu thông trên đường theo chỉ thị 18 và chủ yếu là nhắc nhở, chưa xử phạt.
Quý vị và các bạn đang theo dõi tin nóng.
Thưa quý vị, An Giang không tiếp nhận người dân tự phát về quê.
Tối 1 tháng 10, Cổng thông tin điện tử.
An Giang cho biết, Ban Thường vụ Tỉnh ủy vừa tổ chức họp trực tuyến với các địa phương.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19, triển khai các biện pháp tăng cường phòng chống dịch trong thời gian tới.
Tại cuộc họp, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình cho biết.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Do đó, An Giang sẽ không tiếp nhận các trường hợp người dân ở các tỉnh thành tự phát trở về địa phương.
Theo ông Bình, đối với những người dân đã về đến các cửa ngõ của An Giang.
Trong đêm 30 tháng 9, rạng sáng mùng 1 tháng 10.
Các địa phương trong tỉnh sẽ tiếp nhận, bố trí điểm tập trung, phân loại đối tượng.
Tiến hành test nhanh và PCR để tổ chức cách ly hợp lý.
Ông Bình đặc biệt lưu ý tỉnh sẽ không tiếp nhận người dân tự phát trở về địa phương trong thời gian tới.
Người đứng đầu chính quyền tỉnh An Giang yêu cầu các đơn vị địa phương.
Phải tăng cường lực lượng phân loại tiếp nhận người dân tại cửa ngõ tỉnh.
Và hoàn thành xong ngay trong đêm mùng 1 tháng 10.
Lãnh đạo tỉnh An Giang chỉ đạo phải lưu ý đến việc bố trí người dân có điều kiện.
Có nhu cầu muốn cách ly tại các nhà nghỉ, khách sạn để giảm tải cho các khu cách ly tập trung.
Kết luận cuộc họp, Bí thư Tỉnh ủy An Giang Lê Hồng Quang nhấn mạnh.
An Giang vẫn giữ nguyên quan điểm không có chủ trương tiếp nhận người dân.
Từ các tỉnh thành tự phát trở về địa phương trong thời gian tới.
Vì hiện nay tình hình dịch bệnh trong An Giang vẫn còn diễn biến phức tạp.
Hiện tỉnh đang tập trung khống chế các ổ dịch trên địa bàn.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã lấy ý kiến lãnh đạo của 11 huyện, thị xã, thành phố.
Về việc tiếp nhận người dân tự phát trở về địa phương.
Theo đó, trên tinh thần dân chủ tập trung, An Giang thống nhất chỉ tiếp nhận người dân.
Về đến cửa ngõ tỉnh trong tối 30 tháng 9 và rạng sáng mùng 1 tháng 10.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đã bước vào thời kỳ bình thường mới.
Với sự góp sức chung tay của các tỉnh bạn, hy vọng thành phố Hồ Chí Minh ngày càng vững vàng hơn.
Và dù thế nào, thành phố cũng đang gắng sức hết lòng vì nhân dân.
Những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.